Nhằm chia sẻ những khó khăn cũng như tìm ra định hướng xây dựng hoạt động của các câu lạc bộ thanh niên khuyết tật trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ngày 29 tháng 7 đã diễn ra hội nghị gặp gỡ đối thoại giữa Hội Liên hiệp Thanh niên và Hội Người Khuyết tật thành phố Hà Nội năm 2000.
Với mục đích tạo điều kiện giúp thanh niên khuyết tật trên địa bàn thành phố Hà Nội gặp gỡ, nắm bắt về công tác chăm lo, phát triển thanh niên nói chung và thanh niên khuyết tật nói riêng.
Tại hội nghị, nhiều báo cáo tham luận đã được trình bày, đa số các đại biểu đều thống nhất cho rằng thời gian qua, dù khó khăn nhưng thanh niên khuyết tật Hà Nội đã có nhiều đóng góp cho sự phát triển kinh tế nói chung của thủ đô.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều khó khăn vướng mắc như thành viên chủ nhiệm các câu lạc bộ tham gia còn hạn chế, một số hội còn chưa chú trọng vào công tác đào tạo, kinh phí hoạt động còn hạn hẹp.
Các đại biểu cũng lắng nghe những nguyện vọng, kiến nghị của thanh niên khuyết tật nhằm kịp thời giải quyết những vướng mắc liên quan đến chính sách phát triển và công tác hỗ trợ hoạt động câu lạc bộ thanh niên các cấp.
Qua đó giúp Ban Thanh niên Hội Khuyết tật thành phố Hà Nội có những định hướng cụ thể nhằm nâng cao chất lượng hoạt động của hội trong thời gian tới.